Trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 3 tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ hội đền xã Tắc năm 2000.
Đền Xã Tắc là di tích khắc ghi dấu ấn lịch sử nơi ông cha ta trấn yên bờ cõi và khẳng định những nét đặc trưng trong sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng của người dân đất Việt.
Đền Xã Tắc, phường Ca Long, thành phố Móng Cái được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh vào năm 2000.
Đền Xã Tắc được xây dựng từ khoảng cuối thế kỷ 13, đầu thế kỷ 14 để thờ thần thành Hoàng Châu Móng Cái xưa là Xã Tắc Đại Vương.
Lễ hội đền Xã Tắc năm 2019 gồm phần lễ và phần hội.
Phần lễ gồm các nghi lễ chính như lễ cấp thủy lấy nước, lễ mộc dục tắm tượng, lễ nghinh thần, rước thần xã, thần tắc, du hương, du xuân, lễ an vị tượng tại đàn tế.
Lễ tế xã tắc, lễ dâng lễ vật của địa phương, cơ quan, đơn vị nhân dân trên địa bàn thành phố, lễ cúng chúng sinh.
Lễ thả thuyền giấy, đèn hoa đăng trên sông Ca Long, lễ xuất tịch tại đền Xã Tắc.
Phần hội có chương trình trình diễn văn nghệ dân gian, các trò chơi truyền thống.